Ngày 21 tháng 8 tại Thái Nguyên, Bộ Tư lệnh Quân khu 1 đã gặp mặt các cơ quan báo chí trong và ngoài quân đội tuyên truyền về Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang quân khu giai đoạn
Tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết, đại hội có nhiệm vụ đánh giá kết quả phong trào thi đua quyết thắng và công tác thi đua khen thưởng của toàn quân khu từ năm 2014 đến năm 2019.
Về các nội dung, hoạt động của lực lượng vũ trang, công tác thi đua khen thưởng cổ vũ, động viên cán bộ, chiến sĩ không ngừng nâng cao chất lượng huấn luyện, trình độ và khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Chấp hành nghiêm kỷ luật, xây dựng nề nếp chính quy, đẩy mạnh cải cách hành chính quân sự, tuyên truyền về các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, chỉ thị 87 của Thường vụ Quân ủy Trung ương về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Đại hội dự kiến sẽ diễn ra 1,5 ngày vào khoảng trung tuần tháng 10 năm 2019 tại Thái Nguyên.